Theo kế hoạch bay của các hãng hàng không trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ phục vụ hơn 1.250 lượt chuyến bay đi và đến.
Tăng khoảng 24% so với bình thường để bảo đảm hoạt động vận tải bằng đường không trong dịp lễ.
Cảng đã triển khai công điện của Thủ tướng Chính phủ và các chỉ thị tăng cường công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Của Cục Hàng không Việt Nam đến tất cả các đơn vị trong cảng.
Cụ thể, duy trì hệ thống trực lãnh đạo, trực chỉ huy, trực ban 24/24, trang bị đầy đủ vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Phương tiện, trang thiết bị đảm bảo an ninh hàng không, tổ chức bố trí điều tiết quân số lực lượng an ninh hàng không.
Trực tại các vị trí phù hợp với từng thời điểm, duy trì biện pháp kiểm tra, tuần tra, giám sát an ninh.
Để kịp thời phát hiện xử lý các vụ việc vi phạm hành vi can thiệp bất hợp pháp, hạn chế xảy ra ùn tắc cục bộ tại nhà ga.
Thường xuyên liên hệ giữ liên lạc với Văn phòng Thường trực Phòng chống khủng bố thành phố Đà Nẵng, Công an quận Hải Châu.
Sư đoàn Không quân 372 để nắm chắc tình hình địa bàn của cảng và các khu vực lân cận.
Chủ động phối hợp triển khai các biện pháp đối phó khi có tình huống xảy ra.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 4 tại xã Mà Còi, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra lễ khai trương khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang sau gần 7 năm triển khai thi công.
Trong đó có 2 năm đưa vào khai thác và vận hành chạy thử.
Qua đó giúp du khách có nhiều sự lựa chọn, trải nghiệm khi tham quan du lịch tại tỉnh Quảng Nam.
Việc chính thức khai trương khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang sẽ là một sự kiện tạo động lực.
Làm tiền đề giúp du lịch vùng núi phía Tây Quảng Nam tạo được ấn tượng mới tốt đẹp với du khách gần xa.
Dự án khu du lịch còn có ý nghĩa tiên phong, góp phần giúp thu hút thêm nhiều dự án mới đầu tư.
Qua đó đánh thức tiềm năng và nâng cao vị thế, sức cạnh tranh của du lịch miền núi.
Thay đổi diện mạo cảnh quan địa phương phù hợp với mục tiêu phát triển quy hoạch toàn tỉnh Quảng Nam.
Theo mô hình cấu trúc không gian, hai vùng, hai cụm động lực, ba hành lang phát triển.
Khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang là một trong những dự án du lịch trọng điểm.
Có quy mô 120 hecta tại khu vực vùng núi phía Tây tỉnh Quảng Nam.
Với tổng vốn đầu tư gần 800 tỷ đồng sẽ tạo thêm cho vùng núi phía Tây một điểm đến mới.
Mở ra nhiều sản phẩm du lịch độc đáo hấp dẫn.
Hứa hẹn là địa điểm du lịch hấp dẫn cho du khách trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo thông tin từ ga Hải Phòng, trong ngày 27 tháng 4 và trong sáng ngày 28 tháng 4.
Đã có khoảng 5 lượt khách đi và đến tại ga Hải Phòng.
Xu hướng hành khách chọn đường sắt là phương tiện di chuyển tới thành phố Hải Phòng ngày càng tăng, nhất là giới trẻ.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các chuyến tàu đi và đến Hải Phòng đều tăng.
Cụ thể, chiều Hà Nội Hải Phòng ngày 27 và 28 tháng 4.
Mỗi ngày chạy thêm 2 chuyến, ngày 29 chạy thêm một chuyến.
Chiều từ Hải Phòng đi Hà Nội ngày 29 tháng 4 chạy thêm một chuyến.
Ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 mỗi ngày chạy thêm 2 chuyến.
Hành khách có xu hướng lựa chọn phương tiện di chuyển qua ga Hải Phòng ngày càng tăng.
Nhất là lớp trẻ.
Họ có tâm lý muốn trải nghiệm cảm xúc đi bằng tàu hỏa.
Việc đặt vé cũng rất dễ dàng, thuận tiện thông qua các nền tảng trên Internet.
Có tới 80% hành khách đi và đến ga Hải Phòng đặt vé online.
Để phục vụ hành khách tốt nhất, ngành đường sắt đã nâng cao chất lượng phục vụ.
Triển khai bán vé điện tử trên nhiều nền tảng số.
Tối qua, phố đi bộ tại khu vực trung tâm Hòa Bình, phường.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chính thức đưa vào hoạt động trở lại.
Để phục vụ người dân và du khách.
Việc phố đi bộ trung tâm Hòa Bình hoạt động trở lại sẽ tạo thêm địa điểm vui chơi.
Mua sắm cho mọi người khi đến địa phương.
Phố đi bộ tại khu vực trung tâm Hòa Bình, phường 1, thành phố Đà Lạt.
Có chiều dài khoảng 1 km, lấy rạp mùng 3 tháng 4 làm trung tâm.
Cùng với một số tuyến phố xung quanh.
Tại khu vực phố đi bộ là không gian tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Và các cửa hàng phục vụ hàng lưu niệm, đặc sản Đà Lạt, ẩm thực.
Phố đi bộ hoạt động từ 19 giờ đến 22 giờ các ngày thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại phố đi bộ Hòa Bình.
Chính quyền địa phương đã phân công lực lượng chức năng chốt chặn.
Tại các điểm nối tuyến giao thông vào phố đi bộ.
Cũng như triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Trật tự đô thị và vệ sinh môi trường.
Bên cạnh việc đưa vào hoạt động trở lại phố đi bộ Hòa Bình.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đồng ý việc thí điểm mở tuyến phố đi bộ.
Trần Quốc Toản. Thời gian hoạt động từ 18 giờ đến 22.
Các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Tối qua 27 tháng 4, tại công viên Thương Bạc, Ủy ban Nhân dân thành phố Huế đã tổ chức khai mạc tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế.
Chủ đề ẩm thực Huế với bốn phương nhằm tôn vinh, bảo tồn.
Và phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực Huế.
Phục vụ người dân địa phương, khách du lịch trong nước và quốc tế.
Tại tuần lễ, người dân và du khách được trải nghiệm.
Các không gian ẩm thực truyền thống Huế.
Ẩm thực Huế với bốn phương, ẩm thực đường phố.
Giới thiệu sản phẩm thương mại ẩm thực chay.
Và các sản phẩm OCOP Huế.
Theo đó, ẩm thực truyền thống Huế là không gian chính.
Với 20 gian hàng trưng bày và trình diễn ẩm thực truyền thống Huế.
Du khách không chỉ được tham gia trải nghiệm, thưởng thức.
Mà còn chứng kiến nghệ nhân trình diễn các món ăn thông qua hội thi.
mười hai gian hàng ẩm thực huế với bốn phương
Quy tụ những tinh hoa đặc sắc của ẩm thực ba miền Bắc Trung Nam.
Mang đến cho công chúng những nét độc đáo của ẩm thực các miền.
Qua các màn trình diễn chế biến món ăn.
Của những đầu bếp nhà hàng và nghệ nhân ẩm thực nổi tiếng Việt Nam.
Ngoài ra, du khách còn được thưởng thức hương vị.
Các món ăn đường phố đa dạng hấp dẫn.
Của không gian ẩm thực đường phố, ẩm thực chay thuần Huế.
Các sản phẩm ô cốp Huế.
Lễ hội kết thúc vào ngày 1 tháng 5.
Thưa quý vị, di chỉ khảo cổ mái đá ngườm.
Ở xã Thần Gia, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Được biết đến nổi tiếng với kỹ nghệ ngườm.
Và dấu tích của loài người sinh sống.
Có niên đại cách đây khoảng 41.500 năm.
Với những phát hiện mới trong lần khai quật thứ năm.
Được tổ chức đầu năm hai nghìn.
Tỉnh Thái Nguyên đang chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Phối hợp với các nhà.

Đề nghị di chỉ mái đá ngầm là di tích quốc gia đặc biệt.
Kết quả khai quật lần thứ 5.
Các nhà khoa học phát hiện sự tồn tại.
Của các lớp văn hóa có cấu trúc và màu sắc.
Hoàn toàn khác biệt so với trước.
Trong các lớp văn hóa 5 và 6 đều phát hiện.
Các công cụ mảnh, hạch cuội nguyên liệu.
Công cụ hạch, mảnh tước, mảnh tách.
Cùng di cốt động vật, hạt quả.
Và một số lượng ít các loài nhuyễn thể.
Trên cạn và dưới nước.
Đặc biệt còn phát hiện xương động vật cháy.
Tại hội nghị báo cáo kết quả khai quật.
Di chỉ khảo cổ mái đá Ngườm lần thứ 5 mới đây.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên yêu cầu.
Các đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan chuyên môn trung ương.
Tiếp tục tham khảo ý kiến, tư vấn của các nhà khoa học.
Tiến hành lập hồ sơ đề nghị công nhận.
Di tích lịch sử văn hóa quốc gia đặc biệt.
Đồng thời yêu cầu bổ sung quy hoạch tổng thể.
Khu di tích này vào quy hoạch chung.
Của huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.